Thực hiện chương trình tiếp xúc cử tri sau kỳ họp thứ 8 Quốc hội khóa 14, ngày hôm nay mùng 2 tháng 12.
Đồng chí Trương Thị Mai, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, Trưởng ban Dân vận Trung ương.
Và các đại biểu Quốc hội đơn vị tỉnh Lâm Đồng đã có buổi tiếp xúc cử tri tại thành phố Đà Lạt.
Tại buổi tiếp xúc, cử tri thành phố Đà Lạt đánh giá cao hiệu quả hoạt động của đoàn đại biểu Quốc hội tỉnh Lâm Đồng.
Trong năm 2019, nhất là hoạt động chất vấn tại các kỳ họp, nêu ý kiến kiến nghị của cử tri Lâm Đồng.
Đến các bộ ngành trung ương. Cử tri cũng kiến nghị về chế độ chính sách cho giáo viên của các trường mầm non.
Việc tinh giản biên chế hiện nay. Thay mặt đoàn đại biểu Quốc hội đơn vị tỉnh Lâm Đồng.
Đồng chí Trương Thị Mai tiếp thu các ý kiến đóng góp, đồng thời giải trình thêm những vấn đề cử tri quan tâm.
Những ý kiến của cử tri, đoàn sẽ ghi nhận để tiếp tục kiến nghị lên Quốc hội và các cơ quan liên quan.
Xem xét giải quyết, bảo đảm lợi ích chính đáng của nhân dân.